Tổ chức cho vay và cầm cố tài sản thu lợi bất chính khoảng 300 triệu đồng.
Ba đối tượng vừa bị công an thị xã Hoàng Mai, Nghệ An phát hiện bắt giữ.
Đó là Nguyễn Xuân Tài, Lê Thị Thảo và Quách Thị Phương cùng chú tại thị xã Hoàng Mai.
Điều tra từ giữa năm 2023 đến nay, các đối tượng đã cho nhiều người dân vay tiền.
Dưới vỏ bọc là cho vay trả góp với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Thời gian vay càng dài thì lãi suất càng cao.
Hiện cơ quan chức năng đã làm việc với 18 bị hại và xác định số tiền Tài, Thảo và Phương.
Tổ chức cho vay và cầm cố tài sản là khoảng 2,2 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 300 triệu đồng.
Chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép, Trần Văn Thao.
Chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Kạn khởi tố bắt tạm giam.
Vào ngày 16 tháng 12 năm 2023, quá trình tuần tra kiểm soát.
Công an huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn phát hiện một chiếc xe ô tô chạy theo hướng Bắc Cạn Cao Bằng có biểu hiện nghi vấn.
Lái xe là Nguyễn Văn Đức, chú thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Chở theo Đỗ Văn Luân, chú tỉnh Ninh Thuận cùng 5 người nước ngoài không có giấy tờ nhập cảnh đúng quy định.
Đức và Luân khai nhận được Thao thuê đón 5 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Do Thao không có mặt tại địa phương nên cơ quan điều tra đã ra quyết định truy tìm.
Đến ngày 18 tháng 4 vừa qua, Trần Văn Thao đã đến cơ quan công an trình diện và khai nhận hành vi.
Sau hơn 24 năm lẩn trốn, đối tượng bị truy nã Trần Thị Hạnh, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã ra đầu thú.
Theo cơ quan công an, Hạnh và chồng là Nguyễn Văn Quyết là đồng phạm trong vụ án mua bán trái phép heroin.
Bị công an tỉnh Sơn La phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phát hiện vào năm 2000.
Sau đó Hạnh và Quyết đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào năm 2008, Nguyễn Văn Quyết bị lực lượng công an Sơn La bắt giữ, đưa ra xét xử và thi hành án xong vào năm 2021.
Sau khi được lực lượng công an, cấp ủy, chính quyền địa phương và người dân tuyên truyền vận động.
Vào ngày hôm qua, Trần Thị Hạnh đã trở về địa phương và ra đầu thú.
Chiều tối ngày hôm qua, nhiều trận mưa rào kèm theo mưa đá dữ dội đã bất ngờ trút xuống một số địa phương.
Ở tỉnh Yên Bái, Sơn La và Hòa Bình.
Hạt mưa đá có kích thước từ 2 đến 3 cm đã gây ra một số thiệt hại cho bà con.
Mưa đá được ghi nhận xuất hiện tại một số địa phương của huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đặc biệt tại các xã Khánh Yên Trung, Khánh Yên Thượng và thị trấn Văn Bàn.
Mưa đá xuất hiện hai lần với cường độ dày đặc.
Trước đó trên địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La và hai xã Hang Kia và Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Cũng đã xảy ra mưa đá kéo dài trong khoảng 30 phút.
Thống kê ban đầu, mưa đá không gây thiệt hại về người nhưng làm hư hại hàng trăm hecta hoa màu, cây ăn quả lâu năm.
Trong đó có hơn 200 hectare bị thiệt hại toàn bộ.
Ngoài ra mưa đá cũng làm thủng, vỡ nhiều mái nhà.
Ngày 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Tăng Khải Văn.
Sinh năm 1988, ngụ tại quận 10, cùng với 11 người khác về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh, năm 2021, Văn lấy 3 tài khoản cá cược bóng đá gọi tắt là tài khoản Master.
Đăng nhập vào trong.
Web IXXX với hạn mức là 1 triệu điểm từ đối tượng Đô chưa rõ lai lịch.
Quy ước một điểm bằng 6.000 đồng Việt Nam, tương đương với số tiền là 6 tỷ đồng.
Sau đó Văn giao lại cho Trần Quang Quy, sinh năm 1986, ngụ tại quận 10, tổ chức đánh bạc nhằm thu lợi bất chính.
Quy lại chia nhỏ từng tài khoản với các hạn mức quy ước điểm khác nhau.
Rồi giao lại cho các đối tượng cấp dưới chào mời lôi kéo các con bạc tham gia cá cược bóng đá qua mạng internet.
Sau khi được cung cấp tài khoản và mật khẩu.
Các con bạc sử dụng điện thoại di động hoặc thiết bị máy tính đăng nhập vào trang web ixxx để tham gia cá cược.
Công an xác định tổng số tiền tham gia cá độ trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã củng cố chứng cứ.
Tiếp tục phối hợp với các đơn vị địa phương mở rộng điều tra.
Truy xét tất cả các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhân dịp kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4, Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức công bố quyết định giảm án phạt tù có thời hạn cho các phạm nhân đủ điều kiện.
Theo đó, dịp này có 24 trường hợp phạm nhân được trao quyết định giảm án.
Trong đó có 11 phạm nhân được giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Ba phạm nhân được giảm từ 1 đến 4 tháng phạt tù.
Việc công bố quyết định giảm án dịp nghỉ lễ là chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước đối với những người lầm lỡ.
Tạo điều kiện để các phạm nhân được đoàn tụ cùng người thân và gia đình, giúp họ sớm tái hòa nhập cộng đồng, làm lại cuộc đời.
Thưa quý vị, du lịch y tế, một hình thức du lịch kết hợp với khám chữa bệnh hiện đang dần phổ biến tại Việt Nam.
Tuy vẫn còn nhiều thách thức, song tại các địa phương có mũi nhọn trong lĩnh vực du lịch.
Vẫn đang nỗ lực thực hiện.
Là một trong những bệnh viện hạng nhất tại thành phố Đà Nẵng, Bệnh viện 199 Bộ Công an bắt đầu đưa vào hoạt động đơn vị y tế du lịch.
Cung cấp dịch vụ y tế chất lượng cao và chuyên nghiệp cho du khách quốc tế.
Trong thời gian du lịch tại Đà Nẵng, căn bệnh đau khớp của ông Nathan Lauer đã tái phát.
Vị khách này đã lựa chọn khu khám bệnh chất lượng cao đặt tại Bệnh viện 199 Bộ Công an để khám chữa bệnh.
Sau 2 tuần thực hiện theo liệu trình hướng dẫn của bác sĩ.
Sức khỏe của ông Nathan Lauer ổn định, có thể đi lại dễ dàng hơn.
Các cơn đau xương khớp cũng đã giảm rất nhiều.
Tôi đã rất cân nhắc trong việc lựa chọn bệnh viện điều trị.
Đội ngũ bác sĩ ở đây thật tuyệt vời.
Sự thân thiện, nhiệt tình và trình độ của các bạn đã mang đến cho tôi một kỳ nghỉ tuyệt vời.
Và hơn thế nữa, sức khỏe của tôi đã được cải thiện tốt hơn rất nhiều.
Theo các công ty lữ hành tại Đà Nẵng.
Hiện nay nhu cầu du lịch nghỉ dưỡng kết hợp khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe của khách quốc tế.
Ngày càng cao, đặc biệt sau đại dịch Covid-19.
Do đó, việc đưa vào hoạt động các đơn vị y tế du lịch như thế này rất thiết thực.
Xu thế đi du lịch của khách du lịch không những trong nước.
Kể cả nước ngoài, người ta không những quan tâm tới cái giấc ngủ hay là cái hưởng thụ cái ẩm thực.
Nên quan tâm đến sức khỏe.
Và sau dịch thì thay đổi rất là nhiều cái suy nghĩ thì du lịch.
Hiện nay người ta đang chuyển dịch qua cái hình thức là du lịch nghỉ dưỡng, hưởng thụ và trải nghiệm.
Đơn vị y tế du lịch hình thành hôm nay phải nói là một cái quyết định và một cái sáng kiến kịp thời, thiết thực.
Và nó phù hợp với xu thế hiện nay.
Bệnh viện 199 Bộ Công an đưa vào hoạt động đơn vị y tế du lịch đặt tại khu khám bệnh chất lượng cao.
Gồm các chuyên khoa như phục hồi chức năng y học cổ truyền, y tế du lịch nha khoa.
Phẫu thuật thẩm mỹ, phẫu thuật trong ngày, điều trị kỹ thuật cao, phục hồi sau phẫu thuật.
Để xây dựng hiệu quả, Bệnh viện 199 đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng nhiều.
Năm qua, từ đầu tư trang thiết bị hiện đại đến đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đây là yếu tố quyết định đến chất lượng khám chữa bệnh.
Tham khảo những mô hình quốc tế mà mạnh về cái này, gần ta nhất là Thái Lan.
Y tế du lịch hoạt động rất phát triển.
Chúng tôi đi tham khảo ở Thái Lan, rồi ở Đài Loan, rồi ở Đức.
Những cái mô hình làm sao liên quan đến cái lĩnh vực này.
Sau đó chúng tôi lên kế hoạch và đào tạo tất cả anh em trong đội ngũ ở trong bệnh viện.
Để đáp ứng được những cái việc mà nội dung sẽ làm khi mình triển khai cái du lịch.
Một cách bài bản.
Trong quá trình làm này thì kết nối tiếp tục với các đơn vị.
Và cùng nhau hoàn thiện cái mô hình này.
Để làm sao đúc kết lại cái mô hình này nó phát triển ở mức độ cao nhất.
Mà có thể nhân rộng được ra các địa bàn khác ở trên trong cả nước.
Thời điểm này, Bệnh viện 199 còn tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý điều hành và cung ứng dịch vụ sản phẩm du lịch y tế.
Góp phần đưa hoạt động khám chữa bệnh trở thành sản phẩm hỗ trợ du khách.
Trong và ngoài nước trong thời gian nghỉ dưỡng tham quan tại Đà Nẵng.
Chiều qua tại Hà Nội, Hiệp hội Blockchain Việt Nam đã tổ chức diễn đàn thường niên.
Với chủ đề Blockchain và trí tuệ nhân tạo AI của cách mạng tương lai.
Khi không có khung pháp lý quản lý tài sản ảo là sản phẩm ứng dụng công nghệ blockchain.
Hiện đang là thách thức với nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Theo báo cáo khảo sát tại 60.
Quốc gia với 4 tiêu chuẩn gồm thuế chống rửa tiền, chống tài trợ khủng bố.
Bảo vệ người tiêu dùng và tiêu chuẩn nhà cung cấp dịch vụ tài sản ảo của Hội đồng Đại Tây Dương.
Tính đến tháng 12 năm 2023, có 32 trong số 60 quốc gia đã chính thức hợp pháp tài sản mã hóa.
Đặc biệt 10 quốc gia trong nhóm G20 gồm 19 nền kinh tế lớn nhất thế giới và Liên minh châu Âu EU.
Đã chính thức ban hành quy định quản lý tài sản ảo và nhà cung cấp dịch vụ tài sản.
Hiện khoảng 20% dân số Việt Nam đang sở hữu tài sản mã hóa.
Đây là những loại tài sản được ứng dụng công nghệ blockchain để mã hóa.
Sau đó có thể giao dịch bởi các nhà đầu tư tài sản ảo bằng các loại tiền điện tử, tiền mã hóa mà chủ yếu là Bitcoin.
Tại diễn đàn, Hiệp hội Blockchain Việt Nam mong muốn thu thập các ý kiến góp ý của cộng đồng doanh nghiệp.
Và đối thoại trực tiếp cùng cơ quan quản lý nhà nước để đóng góp xây dựng khung pháp lý hoàn chỉnh.
Quản lý tài sản ảo và nhà cung cấp dịch vụ tài sản ảo trước tháng 5.
Năm 2025. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 tới đây, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở chính thức có hiệu lực thi hành.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn khách quan trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Những người dân đã âm thầm gắn bó nhiều năm, thậm chí là hàng chục năm với nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ được hưởng những chế độ chính sách tương xứng và các điều kiện để hoạt động hiệu quả hơn.
Góp phần cùng với lực lượng công an giữ vững bình yên từng địa bàn từ sớm từ xa.
Và chuẩn bị các điều kiện đảm bảo cho hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khi luật chính thức có hiệu lực, công an các đơn vị địa phương đã triển khai các nhiệm vụ cụ thể.
Với tinh thần nỗ lực quyết tâm cao, đảm bảo đúng tiến độ đề ra.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ thông tin cụ thể hơn về vấn đề này.
Trước khi luật được ban hành, người dân tự nguyện tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Như anh Nguyễn Minh Điền gặp rất nhiều khó khăn.
Không chỉ là sự trồng chéo trong chức năng nhiệm vụ mà chế độ đãi ngộ vẫn chưa được đảm bảo so với thực tế.
Cũng kiến nghị với trên là một là phải phụ cấp, hỗ trợ phụ cấp thêm cho lực lượng ở cơ sở.
Còn hai nữa là để cho biết cái trách nhiệm và quyền hạn của mình để thực thi công việc cho nó được tốt hơn.
Đôi khi có một vấn đề vất vả nhưng mà tôi cũng gắng để phối hợp với công an cấp trên để được hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn.
Đòi hỏi phải có cái cơ sở pháp lý vững chắc để lực lượng này an tâm công tác.
Rồi để có cái cơ sở để lực lượng công an chúng ta là tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Có những cái nguồn lực, huy động những cái nguồn lực để hỗ trợ.
Và kể cả ở trong công tác tuyển dụng đào tạo, tuyển dụng lại đối với lực lượng này.
Để có một cái chế độ chính sách lâu dài, như vậy thì nó sẽ phù hợp hơn.
Trong quá trình xây dựng hồ sơ dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Rất chủ động, Bộ Công an đã xây dựng dự thảo nghị định thông tư quy định chi tiết thi hành.
Kèm theo hồ sơ dự án luật trình Chính phủ, Quốc hội.
Bao gồm các quy định về trang phục, huy hiệu, phù hiệu, biển hiệu, giấy chứng nhận.
Trang bị phương tiện thiết bị đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Quy định về điều kiện, mức thưởng, trình tự, thủ tục và cơ quan có trách nhiệm đảm bảo kinh phí.
Để chi trả chế độ chính sách cho người tham gia lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Chưa tham gia bảo hiểm y tế, chưa tham gia bảo hiểm xã hội mà bị ốm đau, bị tai nạn, bị thương, bị chết khi thực hiện nhiệm vụ. Bảo đảm hướng dẫn thi hành luật một cách cụ thể và phù hợp với thực tiễn. Cảm ơn đồng chí Cục trưởng đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa đồng chí ạ, để luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được triển khai và thi hành hiệu quả đi vào cuộc sống thì việc đảm bảo các cái điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị phương tiện cho lực lượng này thì có vai trò và ý nghĩa quan trọng như thế nào thưa đồng chí? Việc đảm bảo các điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện có vai trò ý nghĩa rất quan trọng. Trang phục có cái sự thống nhất để đảm bảo được có cái sự uy nghiêm. Thứ hai là cái lĩnh vực các cái trang thiết bị để đáp ứng được cái đảm bảo an ninh trật tự.
bị tai nạn bị thương bị chết khi thực hiện nhiệm vụ